Tiếp tục phiên phúc thẩm vụ án đường dây đánh bạc nghìn tỷ tại phần thẩm vấn hôm nay.
Hầu hết các bị cáo thuộc nhóm tội danh tổ chức đánh bạc và đánh bạc đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Và tội danh như tòa sơ thẩm tuyên phạt.
Tuy nhiên, các bị cáo mong muốn tòa phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt hoặc xin hưởng án treo.
Một trong ba nội dung kháng nghị của Viện Kiểm sát là phần áp dụng tịch thu tiền.
Sử dụng vào việc đánh bạc của 43 bị cáo.
Phần lớn các bị cáo đồng tình với quan điểm với kháng nghị của Viện Kiểm sát.
Đồng thời đề đạt nguyện vọng với hội đồng xét xử xem xét các vấn đề liên quan đến kháng nghị.
Để giảm hình phạt, tiền phạt cho các bị cáo.
Trong phiên phúc thẩm này, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ kháng nghị.
Đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xét xử phúc thẩm vụ án đối với ba nội dung.
Thứ nhất, phần áp dụng tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự, phạm tội có tổ chức.
Đối với 27 bị cáo phạm tội đánh bạc trong diện từ đại lý cấp 1 trở lên.
Thứ hai, phần nội dung không cho 36 bị cáo tự nguyện khắc phục hậu quả.
Được hưởng là tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Được quy định tại điểm b khoản 1 điều 46 Bộ luật Hình sự sửa đổi năm 2009.
Mà chỉ áp dụng cho được hưởng tình tiết giảm nhẹ này.
Theo quy định tại khoản 2 điều 46 Bộ luật hình sự sửa đổi năm 2015.
Thứ ba là phần áp dụng tịch thu tiền sử dụng vào đánh bạc của 43 bị cáo.
Phạm tội đánh bạc.